Các huyện vùng cao tỉnh Thanh Hóa đang trải qua đợt rét nhất từ đầu năm tới nay.
Khi nhiệt độ tại một số nơi đã xuống dưới 10 độ về đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời nắng với nền nhiệt tranh lệch cao.
Hiện chính quyền và người dân địa phương đang triển khai nhiều biện pháp để bảo vệ sức khỏe của đàn gia súc.
Huyện miền núi Lang Chánh có khoảng 11 con trâu và 4 con bò.
Trong dịp rét, cán bộ Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp đã đến các xã, thị trấn.
Khuyến cáo người dân không chăn thả ngoài trời khi nhiệt độ dưới 15 độ C.
Chuẩn bị thức ăn dự trữ cho đàn gia súc những ngày giá buốt.
Cho châu bò uống nước muối, pha loãng để tăng cường sức đề kháng.
Dùng bạt che chắn chuồng trại để chống rét. Rồi thời tiết lạnh thì được sự vận động của chính quyền thì cũng vận động cho tôi đưa trâu bò về chuồng trại để nó chia.
huyện miền núi lang chánh có khoảng mười một con trâu và bốn con bò
huyện miền núi lang chánh có khoảng mười một con trâu và bốn con bò
Trong mùa đông này. Trong những ngày tới, tỉnh Thanh Hóa tiếp tục có không khí lạnh cường độ mạnh, trời hanh khô, có sương mù, sương muối, nhiệt độ thấp nhất ở các huyện miền núi vùng cao xuống từ 8 đến 9 độ C.
Vì vậy ngành nông nghiệp và bà con nông dân đang tập trung phòng chống đói rét cho đàn trâu bò.
Góp phần hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho người chăn nuôi trong những ngày đông giá.